Trước những thiệt hại nặng nề do mưa lũ gây ra đối với người dân của các tỉnh miền núi phía Bắc.
Thành phố Hồ Chí Minh vừa gửi thư thăm hỏi, chia sẻ sâu sắc, đồng thời hỗ trợ khẩn cấp 2 tỷ đồng giúp các tỉnh vừa xảy ra thiên tai.
Gửi thư thăm hỏi chia sẻ sâu sắc cùng nhân dân, Đảng bộ chính quyền các tỉnh miền núi phía Bắc bị thiệt hại do mưa lũ.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng đồng thời hỗ trợ 2 tỷ đồng, trong đó tỉnh Lai Châu 1 tỷ đồng, Hà Giang và Thái Nguyên mỗi tỉnh 500 triệu đồng.
Thành phố cũng đã cử đoàn lãnh đạo thành phố đi thăm và tặng quà trực tiếp người dân bị thiệt hại tại tỉnh Lai Châu.
Trong những ngày qua, các tỉnh miền núi phía Bắc đã xảy ra mưa to, lũ quét và sạt lở đất, làm thiệt hại đến người và tài sản của nhân dân.
Đợt thiên tai này đã làm 23 người chết, 10 người mất tích và 16 người bị thương, 2.416 căn nhà bị hư hỏng, bị đổ, cuốn trôi và bị ngập nước.
Hơn 1.500 hectare hoa màu bị thiệt hại hư hỏng.